Tại Phú Yên, Bình Định do có mưa lớn kết hợp với thủy điện xả lũ điều tiết nên mực nước ở các sông lên nhanh.
Tới thời điểm này đã có 16 người thiệt mạng, hơn 12 ngôi nhà bị ngập.
Và tỉnh Bình Định là địa phương đã chịu thiệt hại nặng nề nhất với 9 người thiệt mạng do mưa lũ.
Một số vùng bị chia cắt, học sinh phải nghỉ học từ ngày 6 tháng 12.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, trước tình trạng mưa lớn vẫn đang tiếp tục.
Có nơi mưa rất to, phổ biến từ 100 tới 150 mm ở Nam miền Trung.
Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai và Ủy ban Quốc gia về tìm kiếm cứu nạn.
Đã có công điện hỏa tốc đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố.
Các bộ ngành phải chỉ đạo chủ động triển khai những phương án ứng phó với tình trạng mưa lũ hiện nay.
Dự báo trong những ngày tới, khu vực miền Trung sẽ tiếp tục chịu mưa lũ lớn. Ngoài ra do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao nên trong đêm nay và ngày mai mùng 8 tháng 12.
Ở các tỉnh Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to từ 50 tới 100 mm, có nơi trên 100 mm.